Thưa quý vị, vào ngày 2 tháng 8, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Cho ba liệt sĩ thuộc Bộ Công an đã hy sinh vào ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ba liệt sĩ được cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm.
Liệt sĩ Đặng Anh Quân, Thượng tá Công an Nhân dân, đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Liệt sĩ Đỗ Đức Việt, Thượng úy Công an Nhân dân, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, công an quận Cầu Giấy, công an thành phố Hà Nội.
Liệt sĩ Nguyễn Đình Phúc, hạ sĩ Công an Nhân dân, chiến sĩ nghĩa vụ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Làm nghề thợ sơn nhưng chỉ trong một đêm.
Mà đối tượng Nguyễn Văn Lực đã ba lần quay lại nhà gia chủ trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Và công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Văn Lực.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 14 tháng 7, nhóm thợ sơn của Lực được ông Trần Đăng Hùng thuê đến sơn sửa lại nhà.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 20 tháng 7, Lực đột nhập vào phòng khách lấy trộm một chiếc điện thoại.
Và một chiếc đồng hồ đeo tay.
Đến giờ ngày 21 tháng 7, Lực quay lại phòng khách nhà ông Hùng lấy thêm ba máy tính sách tay.
Thấy việc trộm tài sản của gia chủ rất dễ dàng nên 2 tiếng sau, Lực tiếp tục quay lại và đột nhập vào phòng ngủ.
Lấy thêm một chiếc điện thoại thì bị ông Hùng phát hiện và truy đuổi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Tân An đã nhanh chóng bắt giữ Lực.
Truy thu được toàn bộ số tài sản trên với tổng trị giá gần 50 triệu đồng.
Buôn bán trái phép hơn 150 kg pháo các loại, đối tượng Lương Văn Dương trú.
Nghi Lộc tỉnh Nghệ An đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An tạm giữ.
Lương Văn Dương từng mang một tiền án về tội giết người, ra tù năm 2008.
Và cũng là đối tượng có các hoạt động phức tạp về mua bán pháo nổ trên địa bàn.
Dương khai nhận đặt mua pháo của các đối tượng ở ngoại tỉnh rồi vận chuyển về cất giấu tại nhà và tìm khách tiêu thụ.
Cơ quan công an đã thu giữ được tổng cộng hơn 150 kg pháo các loại do nước ngoài sản xuất.
Một vụ tai nạn liên hoàn nghiêm trọng giữa.
Khiến cho nhiều người bị thương và hàng loạt phương tiện bị hư hỏng nặng.
Vụ việc đã khiến cho 7 người bị thương gồm 5 người lớn và hai trẻ nhỏ.
Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, đội tuần tra của cao tốc đã có mặt tại hiện trường và hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu.
Và cũng trong ngày 2 tháng 8, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Cho ba cán bộ chiến sĩ đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếc thương và cảm phục tinh thần quả cảm của các đồng chí.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm gia đình ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Động viên thân nhân gia đình cố gắng vượt qua nỗi đau, mất mát vô cùng to lớn này.
Chia buồn với gia đình Thượng tá Đặng Anh Quân, Bộ trưởng Tô Lâm xúc động chia sẻ.
Hy sinh giữa thời bình.
Thượng tá Đặng Anh Quân và đồng đội là tấm gương rất tiêu biểu.
Thể hiện tinh thần chiến đấu anh dũng, không ngại hiểm nguy gian khó của lực lượng công an nhân dân.
Để bảo vệ tính mạng nhân dân, đặt sự an toàn của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Ngay khi nhận tin, lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Đối với ba cán bộ chiến sĩ dũng cảm hy sinh khi chữa cháy.
Điều này cho thấy sự quan tâm, ghi nhận rất lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu của các cán bộ chiến sĩ.
Bằng tình cảm, trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Sẽ tiếp tục quan tâm, chăm lo, thực hiện các chính sách đối với gia đình.
Các đồng chí hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Dặn dò con trai của Thượng tá Đặng Anh Quân, đồng chí Bộ trưởng mong muốn.
Hai em tiếp tục thay bố, trở thành chỗ dựa cho gia đình.
Động viên bà, động viên mẹ, noi gương bố, học tập tốt, phát huy truyền thống đáng tự hào của gia đình.
Chia sẻ với mất mát và nỗi đau của gia đình Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Đồng chí Bộ trưởng cũng cho biết, quan điểm xuyên suốt của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an là đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trong khi làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh anh dũng của Thượng úy Đỗ Đức Việt một lần nữa khẳng định tinh thần hết lòng.
Vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Mặc dù là cán bộ trẻ, nhưng Thượng úy Đỗ Đức Việt đã chiến đấu rất dũng cảm khi nhận nhiệm vụ.
Trước khi hy sinh, đã cùng đồng đội cứu được 8 người ra khỏi đám cháy.
Cảm ơn tình cảm, sự quan tâm của đồng chí Bộ trưởng, thân nhân gia đình Thượng úy Đỗ Đức Việt cũng chia sẻ.
Sự hy sinh của Thượng úy Đỗ Đức Việt là mất mát rất lớn nhưng đáng tự hào khi đồng chí đã hy sinh vì nhân dân.
Thực sự xứng đáng là một người cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Trong ba chiến sĩ hy sinh, hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc là người trẻ tuổi nhất, hy sinh khi vừa tròn 19 tuổi.
Động viên thân nhân gia đình hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, đồng chí Bộ trưởng cho biết.
Lực lượng công an nhân dân, đồng đội của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc sẽ tiếp tục chăm lo cho gia đình.
Tấm gương chiến đấu dũng cảm của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc cùng các đồng chí, đồng đội.
Các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã để lại trong lòng nhân dân sự tin yêu lớn lao.
Các đồng chí hy sinh là mất mát rất lớn đối với gia đình, đối với lực lượng công an.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân không bao giờ quản ngại.
Ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã vĩnh viễn ra đi.
Để lại nỗi đau xót xa tiếc thương vô hạn.
Chỉ với gia đình của các đồng chí mà còn là nỗi xót xa của cả cộng đồng.
Sẻ chia với nỗi đau đó, lãnh đạo Thành ủy Hà Nội cùng các cấp chính quyền, đồng đội và người thân.
Đã đến nhà riêng thăm hỏi, động viên gia đình các đồng chí.
Ngay từ sáng sớm, trong căn nhà tập thể tại phố Nghĩa Tân.
Rất đông tập thể, cá nhân, lãnh đạo đã tới thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình người lính trẻ Nguyễn Đình Phúc.
Anh là một trong ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Khi làm nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sự hy sinh của anh để lại nỗi đau vô hạn với những người ở lại.
Bản thân cháu Phúc là một người cực kỳ ngoan.
Sống với bà con đều được mọi người quý mến.
Hy sinh vì Tổ quốc, hy sinh vì cái sự nghiệp là một điều tổn thất mà không có thể cái gì có thể so sánh được.
Ước mơ từ nhỏ là người lính phòng cháy chữa cháy.
thượng úy đội phòng cháy chữa cháy
Đức Việt luôn lạc quan với công việc của mình.
Nhưng giờ đây, mọi ước muốn phải dừng lại trước ngưỡng cửa tuổi 24 đầy đam mê và nhiệt huyết.
Trong số ba chiến sĩ hy sinh, Thượng tá Đặng Anh Quân là người duy nhất đã lập gia đình và có hai cậu con trai.
Anh ra đi, để lại những người yêu thương nhất với những nỗi đau không thể nào nguôi.
Tất cả là người ta chạy ra.
Mình thì phải lao vào, đúng không ạ?
Thế cho nên là không thể nào mà đứng trước cái lúc lửa cháy đùng đùng như thế, khói ngút trời như thế.
Mà lực lượng phòng cháy chữa cháy mà lại là lùi ra cả.
Nó cháy càng to, khói càng cao thì công an lại càng phải lao vào gần.
Sự hy sinh của đồng chí đem đến tổn thất rất to lớn cho gia đình cũng như là cho đơn vị của chúng tôi.
Nén lại những đau thương trước sự hy sinh, trước tấm gương hy sinh của người anh, của đồng chí đồng đội để chúng tôi quyết tâm trong thời gian tới.
Tiếp tục học tập, rèn luyện và làm tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Bữa cơm chiều nay có những người chồng, người cha.
Người con sẽ không trở về nữa.
Ba chiến sĩ với ba cuộc đời và hoàn cảnh khác nhau, nhưng họ cùng gánh trên vai trọng trách cao cả là bảo vệ sự bình yên và an toàn cho người dân.
Thưa quý vị, câu chuyện về bác sĩ, nhân viên y tế bị hành hung lại một lần nữa nóng lên.
Bởi thực trạng này đã xảy ra trong nhiều năm qua, thế nhưng vẫn chưa có những giải pháp ngăn chặn triệt để.
Vâng, đã có rất nhiều ý kiến của các chuyên gia ở các lĩnh vực được đưa ra.
Thế nhưng làm thế nào để có những ứng xử văn hóa giữa người nhà bệnh nhân và đội ngũ y bác sĩ?
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Đây là những hình ảnh được camera ghi lại lúc bác sĩ bị hành hung tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh.
Bức xúc và buồn trước thái độ của người nhà bệnh nhân là cảm giác chung của các y bác sĩ khi chứng kiến đồng nghiệp của mình bị hành hung.
Đứng trên quan điểm là lãnh đạo của bệnh viện.
Thì chúng tôi cũng đã có ngay các cái giải pháp.
Để mà ổn định cái tình hình.
Nhất là về trong đêm trực thì cái hệ thống trực lãnh đạo và trực hành chánh cũng đã tiến hành đến khoa tại khoa cấp cứu.
Để xác minh làm rõ sự việc cũng như là để động viên tinh thần của nhân viên y tế.
Bệnh viện Chợ Giấy Thành phố Hồ Chí Minh cũng là một trong những đơn vị nổi tiếng cứu người như cứu hỏa.
Việc đảm bảo an ninh trật tự tại các bệnh viện không chỉ giúp nhân viên y tế làm việc hiệu quả.
Mà còn đảm bảo thời gian vàng cứu những ca bệnh khẩn cấp.
Nhưng khi bác sĩ bị tấn công hoặc gây rối cũng là nguyên nhân vô tình tước đi mạng sống của một ai đó đang cần bác sĩ cấp cứu.
Khi mà bị một tấn công là ta rất là bất ngờ.
Những cái bất ngờ thì thường tổn thương nó nặng nề hơn.
Cái nhất, cái thứ hai nữa là cái công việc của anh ta là cũng là mang tính chất một công việc công.
Nên tôi nghĩ là đi vô đó là phù hợp. Công việc công mà công việc của giúp người, giúp gọi là giúp cứu sống tính mạng con người.
Cái đó mình nên xếp vào cái chống người thi hành công vụ nó phù hợp hơn.
Vâng, nếu thực sự muốn ngăn chặn những mâu thuẫn và hành vi bạo lực trong môi trường bệnh viện thì rất cần sự thay đổi từ nhiều phía.
Trong đó thì có cả vấn đề cơ sở vật chất, nguồn nhân lực, văn hóa ứng xử và đặc biệt là giảm tải các thủ tục hành chính.
Vâng, và cụ thể những vấn đề này là gì?
Và ngay sau đây chúng ta sẽ có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn bác sĩ Nguyễn Trọng An đã trở lại với chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bác sĩ thì hiện nay tại các khoa cấp cứu của các bệnh viện thì thường là xảy ra cái tình trạng là quá đông người bệnh đến cấp cứu, trong khi đó thì nhân lực y tế thì đang hạn chế. Vậy từ đó thì nó cũng dẫn đến những cái mâu thuẫn như là to tiếng lời qua tiếng lại giữa người nhà bệnh nhân cũng như là bác sĩ. Vậy thì để mà giải quyết căn cơ triệt để cái vấn đề này, theo ông thì Bộ Y tế cần phải có những cái biện pháp cụ thể ra sao? Không chỉ là riêng ngày cái khoa cấp cứu đâu, mà tất cả các khoa từ là khám bệnh đến phòng hậu phẫu, đến cấp cứu rồi đến cái khu vực điều trị đều có nguy cơ có thể xảy ra các cái vấn đề bức xúc mà có thể có những cái giọt nước tràn ly nó gây ra một.
Tức là rất đồng bộ đối với ngành y tế, đây là một gánh nặng của ngành y tế hiện nay, đặc biệt là sau Covid, rất nhiều nhân viên y tế bỏ việc, cán bộ y tế thì là đã thiếu.
Phải chăng thì để xây dựng một môi trường bệnh viện văn minh an toàn thì rất cần những cái thay đổi cũng như là nỗ lực từ đội ngũ y bác sĩ về văn hóa ứng xử.
Ông có chia sẻ gì về điều này ạ?
Văn hóa ứng xử phải cả hai phía và làm thế nào chúng ta có thể giữ được một sự văn minh.
Vấn đề thứ ba nữa là vấn đề an ninh của bạn.
Thân người thầy thuốc khi mà nó đã bùng phát lên rồi thì người thầy thuốc phải được bảo vệ như thế nào?
Vì nó không chỉ ảnh hưởng đến bệnh nhân đang được cấp cứu mà còn những bệnh nhân xung quanh rồi còn bị ám ảnh suốt cả quá trình của người thầy thuốc.
Còn bao nhiêu bệnh nhân của cuộc đời người ta nữa mà luôn luôn nơm nớp lo sợ mình không được bảo vệ, mình không được giữ được một sự an toàn.
Thì cũng nguy cơ rất là cao cho tất cả những vấn đề tổng hòa vào.
Thì đều tập trung vào hai cái phía là người nhà bệnh nhân, bệnh nhân và thầy thuốc.
Cũng như là cái gọi là.
Đảm bảo sự an ninh an toàn của ngành y tế, của nơi khám chữa bệnh và những cái nơi mà hành nghề của các thầy thuốc, các nhân viên y tế.
Như vậy là để ngăn chặn cái tình trạng hành hung bác sĩ như hiện nay thì phải chăng các cơ quan chức năng cũng cần có những cái biện pháp mạnh?
Chẳng hạn như là xử lý hình sự đối với các trường hợp hành hung bác sĩ, phải không thưa ông ạ?
Theo tôi, đây bác sĩ đang hành nghề giống như người công an, người kiểm sát, người chữa cháy rồi tất cả các thứ.
Người ta đang hành nghề mà bị cản trở cái hành nghề.
Mà hành nghề đây là hành nghề cứu người thì ta có thể quy vào cái tội gọi là cản trở người thi hành công vụ.
Còn là cái câu chuyện giáo dục, răn đe, xử lý các cái vấn đề ấy thì chúng ta là tuyên truyền giáo dục đấy.
Nhưng những cái hành vi như thế này cần phải xử lý nghiêm minh, pháp luật cần phải nghiêm minh.
Và nó phải làm gương cho những người hay là cho những cái đối tượng sau mà có những cái nguy cơ cao có thể hành hung bác sĩ.
Lấy đấy là bài học.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Nguyễn Trọng An đã tham gia chuyên mục của chúng tôi.